Liên minh châu EU đã quyết định kéo dài thời gian kiểm soát biên giới trong khu vực đi lại tự do Schengen thêm 3 tháng.
Đức, Áo, Đan Mạch, Thụy Điển và Na Uy đều được phép duy trì các biện pháp kiểm soát.
Vốn lần đầu tiên được các nước này áp dụng vào năm 2015 khi dòng người di cư và tị nạn tràn vào châu Âu.
Bộ trưởng Nội vụ Slovakia, quốc gia đang giữ vai trò chủ tịch luân phiên EU, ông Robert Kalinak.
Nêu rõ mục tiêu cuối cùng của EU là đưa Schengen quay trở lại càng sớm càng tốt.
Tuy chưa đạt được mục tiêu nhưng tình hình đang được cải thiện.
Chính vì vậy, việc kéo dài các biện pháp kiểm soát sẽ chỉ diễn ra thêm 3 tháng.
Và các nước phải tăng cường báo cáo so với giai đoạn trước.
Eu trước đó bày tỏ muốn khôi phục đầy đủ chức năng của khu vực Schengen.
Gồm 22 quốc gia thành viên EU cùng với Na Uy, Iceland, Thụy Sĩ và Liechtenstein trước cuối năm 2020.